Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt quả tang 11 nam nữ thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke trên địa bàn.
Cụ thể, vào khoảng 23 h ngày 23 tháng 3, Công an thành phố Đà Lạt bất ngờ kiểm tra quán karaoke tại số 44 Trần Khánh Dư, phường 8, thành phố Đà Lạt.
Phát hiện và bắt quả tang tại phòng số 401 có 11 thanh niên đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm thanh niên này có độ tuổi từ 19 đến 28 tuổi, có hộ khẩu thường trú tại thành phố Bảo Lộc, Đơn Dương, Lâm Đồng và các tỉnh Bình Thuận, Sóc Trăng.
Tại đây, cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ, trên đĩa có chất bột màu trắng nghi là ma túy, một thẻ nhựa và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận là chất bột trên là ma túy đá ketamin được các đối tượng sử dụng để bay lắc.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.